Đã diễn ra trong ngày. Sáng nay ngày 26 tháng 12, tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an khai mạc Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 72, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và có bài phát biểu.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tổng Bí thư nhấn mạnh ý nghĩa bản lề của năm 2017 đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống, đất nước hội nhập sâu rộng hơn và đòi hỏi sự đồng thuận cao hơn trong xã hội.
Trước bối cảnh quốc tế và âm mưu của các thế lực thù địch đang diễn biến phức tạp, nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an rất nặng nề.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu một số nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung thực hiện, tiếp tục chăm lo xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Công an nhân dân phải là lực lượng tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, tuyệt đối kiên định với mục tiêu, lý tưởng, con đường xã hội chủ nghĩa.
Cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân phải là những người trung thành nhất với Đảng, mỗi cán bộ, chiến sĩ công an phải làm cho dân tin, dân phục, dân yêu, thực sự là những cán bộ dân vận giỏi.
Công an Nhân dân Việt Nam phải làm tốt nhiệm vụ đối ngoại trên lĩnh vực an ninh, phát huy truyền thống vì nước quên thân, vì dân phục vụ, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chiều cùng ngày, tại Phủ Chủ tịch, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp thứ nhất Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí thành viên tiếp tục phát huy kết quả thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của hội đồng các nhiệm kỳ trước.
Bám sát nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ, nguyên tắc làm việc của hội đồng, đề cao tinh thần trách nhiệm trong việc thảo luận, cho ý kiến, quyết định các vấn đề thuộc nhiệm vụ, quyền hạn của hội đồng theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các đồng chí thành viên lãnh đạo, chỉ đạo cơ quan, tổ chức có liên quan xây dựng chương trình, kế hoạch triển khai thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ quốc phòng an ninh năm 2017 và những năm tiếp theo, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Cũng trong ngày hôm nay, tại nhà Quốc hội, Đảng đoàn Quốc hội đã tổ chức hội nghị quán triệt các nghị quyết Trung ương 4 khóa 12. Chủ tịch.
Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị, quán triệt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ với toàn thể đảng viên của Đảng đoàn Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chỉ ra sự cần thiết của việc ban hành nghị quyết, đó là trong bối cảnh hiện nay, việc xây dựng, chỉnh đốn Đảng là nhiệm vụ then chốt để củng cố phát huy vai trò lãnh đạo của Đảng, công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng còn nhiều hạn chế khuyết điểm, Đảng phải tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trước sự chống phá quyết liệt của thế lực thù địch ngày càng phức tạp, củng cố tăng cường niềm tin của nhân dân.
Sáng ngày 26 tháng 12, thông qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, công ty Nutifood đã tặng 16.000 lon sữa trị giá 5,2 tỷ đồng cho trẻ em ở 70 trường mầm non thuộc các huyện Tuy An, Tây Hòa, Phú Hòa, Đông Hòa, thị xã Sông Cầu và huyện miền núi Đồng.
Đây là những phần quà thiết thực nghĩa tình nằm trong chương trình hỗ trợ dinh dưỡng sau lũ lụt của Nutifood gửi đến trẻ em các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa, giúp các em vùng bị ngập lụt, chia cắt dài ngày, bổ sung dinh dưỡng sau những ngày thiếu thốn vì chạy lũ.
Từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Yên đã vận động được hơn 3 tỷ đồng.
Các tổ chức cá nhân hỗ trợ trên 12,5 tỷ đồng ủng hộ giúp nhân dân vượt qua.
Mất mát, khó khăn, sớm ổn định cuộc sống trước Tết Nguyên đán.
Để nhanh chóng sản xuất vụ đông xuân, những ngày qua tỉnh Quảng Ngãi đã huy động lực lượng ra quân khôi phục diện tích đất nông nghiệp bị sa bồi, thủy phá trong đợt lũ vừa qua.
Hơn 400 bộ đội biên phòng tỉnh, công an tỉnh và các địa phương đã về các vùng rốn lũ huyện Tư Nghĩa, Nghĩa Hành, Mộ Đức giúp dân.
Các cán bộ chiến sĩ nạo vét tuyến kênh thủy lợi bị đất đá bồi lấp, đắp bờ các diện tích ruộng bị san bằng do nước lũ, khơi thông dòng chảy, tiêu úng thoát nước tuyến mương dẫn nước nội đồng bị sa bồi thủy phá.
Lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Ngãi lấp hố sâu cải tạo mặt ruộng, đóng cọc tre kè bờ mương, sông bị sạt lở.
Các trận lũ vừa qua gây thiệt hại nặng nề cho tỉnh Quảng Ngãi, gần 100 hectare đất nông nghiệp canh tác bị sa bồi thủy phá.
Đồng ruộng bị ngập sâu, kênh mương bị sạt lở nặng nề. Thời điểm gieo xạ vụ đông xuân đang đến gần, do vậy nhanh chóng khắc phục sa bồi thủy phá, giúp bà con nông dân sớm xuống giống vụ mới.
Hai bức phù điêu Lá Nhĩ Trà Liên 1, Trà Liên 2 có niên đại trên 1.000 năm tuổi vừa được công nhận là bảo vật quốc gia. Hai hiện vật Champa này đang được trưng bày trong khuôn viên bảo tàng tỉnh Quảng Trị.
Hai hiện vật trên được tìm thấy tại khu phế tích tháp Trà Liên ở xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đây là hai hiện vật quý hiếm, độc bản, được trang trí theo kiểu kiến trúc đền tháp Chăm nửa cuối thế kỷ 9 và đây cũng là hai trong số 10 di vật.
Hiện vật của tỉnh Quảng Trị đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là bảo vật quốc gia.
Hai bức phù điêu này đã được hội đồng đánh giá phù hợp với các tiêu chí và quy định để trở thành bảo vật quốc gia.
Bên cạnh đó, hai hiện vật cũng có giá trị lịch sử văn hóa nghệ thuật Champa được tạo ra cách đây trên 1.000 năm tuổi.
Hiện tại, hai bức phù điêu trên đang được trưng bày ngoài trời sau khuôn viên bảo tàng Quảng Trị. Các họa tiết đang dần phai mờ, dẫn đến nguy cơ làm mất giá trị của bảo vật nên cần được bảo tồn cẩn thận hơn.
Không để huyện Cần Giờ vốn giàu tiềm năng về du lịch, nuôi trồng và đánh bắt hải sản lại chậm phát triển và có tỷ lệ hộ nghèo cao nhất của cả nước.
Đây là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện chuyển đổi cơ cấu kinh tế tăng hiệu quả trên diện tích canh tác, huyện Cần Giờ đã phát triển được 2.673 hộ nuôi trồng thủy sản.
Trong đó, 1.840 hộ nuôi tôm, 833 hộ nuôi nghêu, sò, hàu, 2.000 hộ nuôi các loài thủy sản khác, làm nghề muối, nuôi yến, kinh doanh dịch vụ du lịch.
Cần Giờ hiện có sản lượng thu hoạch thủy sản hàng năm đạt gần 30.000 tấn, tăng giá trị hơn 2.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sản lượng thủy sản của huyện chưa ổn định, chưa bền vững, dịch bệnh trên thủy sản còn diễn ra, chưa có biện pháp phòng ngừa hữu hiệu và chưa có thị trường tiêu thụ ổn định.
Đặc biệt, nhiều đặc sản nổi tiếng của Cần Giờ như hàu, lá dứa, cá chẽm, ốc hương, cua cho thu nhập rất cao nhưng đến nay vẫn chưa được kết nối với siêu thị và các chuỗi cửa hàng để tiêu thụ ở thành phố.
Tại buổi làm việc với huyện Cần Giờ, đồng chí Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng đã giao cho các sở.
Ngành của thành phố phải tập trung để hỗ trợ cho Cần Giờ phát triển, trong đó huy động các nguồn vốn tín dụng để cho người dân vay vốn để phát triển sản xuất.
Bên cạnh việc định hướng cho huyện Cần Giờ, đồng chí Bí thư Thành ủy cũng hứa thành phố sẽ ưu tiên ngân sách sớm triển khai dự án cấp nước sạch cho người dân, đầu tư các cơ sở hạ tầng giao thông, thủy lợi, làm cơ sở cho Cần Giờ phát triển nhanh và bền vững.
Chuyển đến với một thông tin chúng tôi vừa mới cập nhật.
Ngày hôm nay thì Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã bắt giữ một nữ hành khách mang quốc tịch Colombia vận chuyển 1,6 kg ma túy trong hành lý.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng, ngày 25 tháng 12, đội kiểm soát phòng chống ma túy thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiến hành kiểm tra hành lý có nhiều dấu hiệu nghi vấn của một nữ hành khách nhập cảnh có tên Claudia Stephanie.
Sinh năm 1995, quốc tịch Colombia, trên chuyến bay từ Dubai về sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trong đáy túi xách của nữ hành khách trên có cất giấu 1,6 kg ma túy ở thể rắn loại cocaine.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng trên cho biết để có tiền trả học phí đại học và nuôi con nhỏ.
Nên vận chuyển ma túy cho một người quốc tịch Mỹ chưa biết rõ họ tên, sau đó sẽ giao tại một khách sạn ở tp hcm.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao hồ sơ tang vật và đối tượng cho công an tp Hcm.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Để bảo đảm cho người dân được dùng những sản phẩm tốt nhất trong dịp Tết Nguyên đán.
Các ngành chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát các mặt hàng tiêu dùng trên địa bàn.
Phát hiện loại bỏ những sản phẩm hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Theo đó, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường tuần tra kiểm soát các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Đặc biệt là tại các chợ đầu mối thu hút đông đảo người dân như Cốc Lếu, Phố Mới.
Đồng thời tuyên truyền đến từng hộ kinh doanh thực hiện đúng cam kết không kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Chúng tôi tiến hành các biện pháp đồng bộ, biện pháp nghiệp vụ, phối hợp các cơ quan ban ngành, đoàn thể trên địa bàn toàn tỉnh.
Cũng như là cấp cơ sở, lực lượng quản lý hành chính ở cấp cơ sở và ban quản lý chợ.
Thì trong từ sáng đến nay chúng tôi tiến hành đi kiểm tra đồng loạt ra quân.
Tại thời điểm kiểm tra thì các cơ sở chấp hành tương đối tốt các quy định của pháp luật.
Cùng với đó.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng siết chặt công tác quản lý xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm soát các khu vực lối mở biên giới, ngăn chặn triệt để hàng kém chất lượng được đưa vào tiêu thụ trên địa bàn.
Vào dịp cuối năm thì cái hoạt động về thương mại thì sẽ nhộn nhịp lên.
Nhu cầu mua sắm rồi nhu cầu tiêu dùng thì cũng tăng cao vào dịp cuối năm.
Trước tình hình đó thì chúng tôi cũng thấy rằng là sẽ có mấy cái mảng mà tập trung, nghĩa là chúng tôi cũng tham mưu cho tỉnh.
Đã chỉ đạo 389 rồi là xây dựng.
Kế hoạch kiểm tra kiểm soát thị trường cuối năm để đảm bảo cung cầu.
Trong đó thì cũng giao cho một số các đồng chí lãnh đạo ban chịu trách nhiệm từng địa bàn trọng điểm.
Để đi kiểm tra phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Rồi kiểm tra giá, đặc biệt là cung cầu hàng hóa trong cái dịp cuối năm này.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng đã tích cực tổ chức tuyên truyền.
Nghiêm cấm kinh doanh các loại pháo nổ và công cụ hỗ trợ trái pháp luật.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm định, cấp giấy chứng nhận.
Bảo đảm an toàn cho các sản phẩm đạt yêu cầu.
Thực hiện tốt cuộc vận động người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, nguyên nhân vụ rơi máy bay Tu-154 có thể do trục trặc kỹ thuật.
Tỉnh Okinawa không ngăn Mỹ tái bố trí căn cứ quân sự.
Liên quan đến tiến trình điều tra vụ máy bay quân sự của Nga rơi trên Biển Đen.
Khiến cho toàn bộ 92 hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng.
Ngày hôm nay, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nga Maxim Sokolov cho biết.
Sai sót của phi công hoặc một lỗi kỹ thuật có thể là nguyên nhân gây ra thảm kịch này.
Và hiện còn quá sớm để nói đây là một vụ tấn công khủng bố.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nga, người đứng đầu Ủy ban điều tra nguyên nhân vụ tai nạn máy bay Tu-154.
Maxim Sokolov đã đưa ra nhận định lỗi kỹ thuật hoặc sai sót của phi công.
Khi điều khiển.
Có thể là nguyên nhân gây nên vụ tai nạn máy bay.
Sự cố Tu-154 rơi xuống Biển Đen ngay sau khi cất cánh khỏi sân bay Adler.
Có thể được bắt đầu bằng một tình huống khẩn cấp trên khoang máy bay.
Không cho phép phi hành đoàn kịp truyền tín hiệu cấp cứu xuống mặt đất.
Theo chỉ thị của Tổng thống Nga Vladimir Putin, cả nước Nga treo cờ rủ.
Để tang tiễn đưa 92 nạn nhân trên chiếc máy bay quân sự Nga ngày hôm nay.
Trong khi đó, đội thợ lặn Nga đã tìm thấy những mảnh vỡ ở đáy Biển Đen.
Cách bờ biển một hải lý trong khu vực trải dài 400 mét.
Ở độ sâu 25 mét, các mảnh vỡ đang được đưa vào bờ.
Công tác tìm kiếm đưa thi thể các nạn nhân về đất liền.
Cũng đang được tiến hành hết sức khẩn trương.
Hiện cơ quan chức năng đã tìm thấy 11 thi thể.
Cơ quan giám định Bộ Y tế Nga đã cử nhân viên tới Sochi để tiến hành công tác nhận dạng.
Cảnh sát Nga ngày hôm nay đã phải sơ tán 3.000 người khỏi ba nhà ga.
Ở thủ đô Moscow sau khi nhận được lời đe dọa đánh bom nặc danh.
Ban đầu hoạt động sơ tán diễn ra sau khi nhận được điện thoại cảnh báo đánh bom.
Tại các nhà ga Kazansky, Leningradsky.
Sau đó có thêm 750 người đã được sơ tán khỏi nhà ga Yaroslavsky.
Ba nhà ga này nằm gần nhau và là một tuyến đường vận tải chủ chốt.
Đưa đón hàng nghìn người ở Moscow mỗi ngày.
Hiện tại nhà chức trách đang tập trung truy tìm danh tính người gọi cuộc điện thoại nặc danh.
Hôm nay, tỉnh trưởng Okinawa ông Takeshi Onaga đã hủy quyết định.
Ngăn cản việc tái bố trí căn cứ.
hôm nay tỉnh trường okinawa đã hủy quyết định ngăn cản các nhà ga đánh bom
Đây được coi là một bước đi quan trọng cho phép chính quyền trung ương.
Nối lại công tác xây dựng căn cứ tại tỉnh này.
Quyết định trên được đưa ra sau khi tỉnh trưởng Okinawa đã thua trong vụ kiện của chính phủ trung ương.
Về kế hoạch di rời căn cứ không quân Futenma của lính thủy đánh bộ Mỹ.
Dự kiến chánh văn phòng nội các sẽ gặp tỉnh trưởng Okinawa vào ngày mai.
Để thảo luận dự thảo ngân sách quốc gia tài khóa hai nghìn.
Trong đó bao gồm ngân sách dành cho hỗ trợ phát triển tỉnh Okinawa.
Theo giới quan sát, việc tái bố trí căn cứ Futenma tại tỉnh Okinawa.
Chắc chắn sẽ còn đối mặt với những trở ngại do tỉnh trưởng Onaga trước đó tuyên bố.
Sẽ tiếp tục cản trở kế hoạch này thông qua các biện pháp khác.
Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết nước này đã bắn thử thành công tên lửa đạn đạo liên lục địa Agni V.
Tên lửa được sản xuất trong nước có thể mang một đầu đạn hạt nhân 1.000 kg.
Tầm bắn gần 6.000 km.
Tên lửa Agni V được bắn từ đảo Abdul Kalam, ngoài khơi bang Odisha, phía tây nước này vào sáng nay.
Tên lửa này dài 17 mét và có trọng lượng khoảng 50 tấn.
Không dễ bị phát hiện khi đuổi theo đường đi của tên lửa đạn đạo.
Agni V là phiên bản thứ năm trong loạt tên lửa Agni.
Nằm trong số những loạt vũ khí tinh vi nhất của Ấn Độ.
Loại tên lửa này được Ấn Độ bắn thử lần đầu tiên vào tháng 4 năm 2000.
Lần thứ hai vào tháng 9 năm hai nghìn.
Và lần thứ ba vào tháng 1 năm hai nghìn.
Ngày hôm nay thì hàng nghìn người Indonesia đã cầu nguyện cho những người thân của họ.
Tại các nhà thờ và nghĩa trang nhằm đánh dấu 12 năm.
Kể từ ngày xảy ra trận sóng thần tàn phá tỉnh Aceh ở cực bắc đảo Sumatra.
Cướp đi sinh mạng của 170.000 người.
Nhiều người đã tụ tập và rắc những cánh hoa lên mặt đất.
Tại nhiều khu mộ khắp tỉnh Aceh, trong đó.
Khu vực Siron, nơi có 46.000 người bị chôn vùi.
Trong khi đó, những người sống sót sau thảm họa tập trung tại buổi lễ cầu nguyện.
Ở nhà thờ Uli Ule, một trong số ít những nhà thờ gần bờ biển.
Trong vùng vẫn trụ vững sau sóng thần.
Trận động đất năm 2004 mạnh 9,1 độ Richter.
Làm rung chuyển tỉnh Aceh, gây ra những đợt sóng lớn tràn vào các vùng duyên hải.
Và lan tới cả Somali.
Lễ tưởng niệm trên được tổ chức chỉ vài tuần.
Sau trận động đất mạnh 6,5 độ Richter tại huyện Pidie Jaya.
Cũng thuộc tỉnh Aceh đã cướp đi sinh mạng của hơn 100 người.
San phẳng hàng trăm tòa nhà và buộc gần 84.000 người phải đi sơ tán.